Thưa quý vị, sáng nay 8 tháng 4, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã tiếp ông Kudryashov Sergei Ivanovich.
Tổng Giám đốc công ty Zarubezhnev của Liên bang Nga đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Thủ tướng cho biết Việt Nam luôn coi trọng quan hệ hữu nghị truyền thống, đối tác chiến lược toàn diện với Nga.
Bày tỏ vui mừng trước những bước phát triển tích cực của quan hệ Việt Nam Nga trên tất cả các lĩnh vực.
Gần đây nhất là cuộc điện đàm cấp cao giữa Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng với Tổng thống Nga Vladimir Putin.
Và hai bên đang tiếp tục xúc tiến các cuộc trao đổi đoàn cấp cao.
Thủ tướng khẳng định, Chính phủ Việt Nam luôn tạo điều kiện thuận lợi để hai bên có thể triển khai hợp tác.
Cùng có lợi trong lĩnh vực dầu khí và năng lượng.
Một trụ cột rất hiệu quả, có ý nghĩa rất quan trọng của hợp tác Việt Nga.
Được lãnh đạo cấp cao hai nước quan tâm, thúc đẩy.
Thủ tướng đánh giá cao việc hợp tác giữa Zarubazhnev và Tập đoàn Dầu khí Việt Nam.
Hoạt động hiệu quả của hai liên doanh Vietso Petro tại Việt Nam và Rusvietpetro tại Nga.
Tổng Giám đốc Zarubazhnev thông báo về kết quả hoạt động hợp tác tại Việt Nam.
Một số định hướng lớn trong hợp tác với Việt Nam trong thời gian tới.
Nêu một số đề xuất kiến nghị để giải quyết các vướng mắc.
Thúc đẩy các dự án hợp tác được triển khai ở cả hai nước.
Zarubazhnev và Petro Việt Nam đang phối hợp thực hiện tốt các thỏa thuận cấp cao.
Giữa hai nước trong lĩnh vực hợp tác dầu khí.
Hiện Zarubazhnev đang khẩn trương hoàn thiện các thủ tục.
Phương án thực hiện các dự án mới tại Việt Nam.
Mong muốn mở rộng hợp tác, trong đó có phát triển điện gió ngoài khơi.
Ông cho biết, phía Nga tiếp tục tạo điều kiện thuận lợi để mở rộng phát triển.
Các dự án của Rusvietpetro tại Nga trong thời gian tới.
Nhằm phát triển cân bằng hơn các dự án hợp tác dầu khí tại Việt Nam và Nga.
Đề nghị Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo để hai bên phối hợp giải quyết.
Các khó khăn, vướng mắc tại các dự án hợp tác. Thủ tướng thống nhất về mặt nguyên tắc cần tháo gỡ các khó khăn vướng mắc mà phía.
Đã nêu và hoan nghênh Zarubazhnev mở rộng hợp tác về dầu khí.
Năng lượng với Việt Nam, trong đó có lĩnh vực điện gió.
Mong muốn phía Nga hỗ trợ, phối hợp xử lý những vấn đề còn tồn đọng.
Nâng cao hơn nữa hiệu quả hợp tác dầu khí giữa hai nước.
Tạo điều kiện cho Petro Việt Nam mở rộng đầu tư tại Nga.
Đề nghị Zarubazhnev và Petro Việt Nam thành lập tổ công tác.
Để thúc đẩy xử lý các vấn đề vướng mắc.
Đồng thời nghiên cứu tham mưu, đề xuất các nội dung hợp tác phù hợp.
Thủ tướng giao các bộ ngành phối hợp với các cơ quan phía Nga.
Ra sát việc thực hiện các thỏa thuận giữa lãnh đạo cấp cao hai nước.
Tích cực chuẩn bị nội dung cho phiên họp Ủy ban Liên Chính phủ Việt Nam Nga sắp tới.
Trong đó có các vấn đề liên quan tới hợp tác dầu khí.